Đã xây dựng một kế hoạch giết người rất hoàn hảo. Sau khi gây án, kẻ thủ ác còn bày ra một trò chơi ô chữ với chính lực lượng điều tra.
Kẻ thù ác không chỉ giết người vì tiền bạc hay hận thù.
Thực hiện hành vi này xuất phát chính từ lối sống lệch lạc, bệnh hoạn của mình.
Và cho đến nay, đây vẫn là một trong những vụ giết người có kế hoạch được bày đặt tốt nhất tại các tỉnh miền Tây.
ngày mười bốn tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
Tại khu vực ấp Rừng Xến, xã Mỹ Hạnh Bắc, tỉnh Long An.
Phát hiện một tử thi nữ giới bị giết hại một cách dã man.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định.
Nạn nhân là chị Đặng.
Thị Bích Hợp, sinh năm 1989, ngụ tại Tân Thanh, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Qua thông tin từ gia đình bị hại, nổi lên nhân vật bí ẩn có nhiều liên quan trực tiếp tới cái chết của nạn nhân.
Út, cái tên duy nhất được xác định.
Người này dường như làm trong ngành công an.
Điều này làm cho điều tra viên Nguyễn Phong, một con người được mệnh danh là khắc tinh của các loại tội phạm tỉnh Vĩnh Long.
Vụ án này đặc biệt thu hút sự quan tâm của ông.
Nhận định vụ án có quá nhiều những điểm mập mờ.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra chỉ có vài manh mối ít ỏi về thông tin đối tượng hiểm nghi.
Người đàn ông bí ẩn này hành tung như thế nào?
Những thông tin từ phía gia đình nạn nhân chưa làm sáng tỏ được những nghi vấn này.
Thì việc làm rõ vụ án, xử lý đối tượng trấn an dư luận chỉ còn là vấn đề thời gian.
Trong quá trình làm việc với người chị họ của chị Bích Hợp.
Cung cấp những cái thông tin quý giá thì tất nhiên là ban đầu thì chị cũng không cung cấp đầy đủ.
Tại vì qua cái lời trình bày của chị thì.
Giữa chỉ với cái người tên Út này.
Trước đó hình như cũng có một cái mối quan hệ nhất định.
Cho nên là chỉ khai báo về anh Út cũng như khai báo về mối quan hệ giữa đối tượng Út này và chị Bích Hợp.
Nó cũng không đầy đủ.
Thì chúng tôi cũng.
Động viên, giải thích và bằng cái sự quyết tâm để truy tìm hung thủ.
Thì chúng tôi cũng giải thích động viên bằng nhiều cách khác nhau.
Thì chị cũng cung cấp được những cái thông tin có giá trị về đối tượng tên Út.
Để mà chúng tôi bằng các cái biện pháp.
Chúng tôi đã khéo léo dựng lại được cái tên Út này.
Để mà chúng tôi truy xét, chúng tôi làm rõ.
Thông tin của người chị họ cho biết.
Trước đây có một cảnh sát kinh tế tên Út.
Không biết họ, xin làm quen.
Do đã có người yêu nên đã giới thiệu Út với Bích Hợp.
Bích Hợp và Út nhanh chóng yêu nhau.
Cách đây vài tuần, Bích Hợp buồn bã than thở rằng.
Út đã có vợ con.
Nút thắt thứ hai của vụ án xuất hiện.
Út là ai?
Nếu là công an thì đang công tác ở đơn vị nào?
Người đàn ông bí ẩn này có liên quan gì đến cái chết của nạn nhân hay không?
Và.
Trong quá trình mà trao đổi thì đối tượng xưng tên Đúc đang là cảnh sát kinh tế của công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Trong đây thì có được dữ liệu vậy thôi.
Chứ ngoài ra thì dữ liệu thì không chưa có gì hết.
Thì qua công tác xác minh ở địa phương.
Ở địa bàn công an thành phố Mỹ Tho.
Cũng như ở Tiền Giang thì không có ai là tên Út là đối tượng là cảnh sát kinh tế. Ừ.
Từ đây là mình nhận định là đối tượng này là đã sử dụng cái tin giả.
Qua công tác xác minh, các điều tra viên xác định rõ.
Út Thanh chỉ là kẻ mạo danh công an.
Lập luận đặt ra là nhân vật Út Thanh này mạo danh cảnh sát kinh tế với mục đích gì?
Các mũi điều tra tập trung vào các đối tượng lừa đảo thường lai vãn ở Tiền Giang.
Trong số hàng trăm hồ sơ lưu trữ.
Các điều tra viên nhận thấy một đối tượng nổi bật.
Đó là Nguyễn Văn Thanh.
Thì khi dựng lại được cái người tên Út này á.
Thực chất chính là đối tượng tên Nguyễn Văn Thanh.
Sinh năm 1983, hộ khẩu ở ấp Rừng Dầu, xã Mỹ Hạnh Bắc, Đức Hòa, Long An.
Tức là cái ấp giáp ranh với cái ấp mình phát hiện tử thi.
Thì từ cái dựng lại cái lai lịch của nạn nhân.
Quá trình bây giờ là hoạt động của đối tượng.
Rồi diễn biến hoạt động của đối tượng trong những năm gần đây.
Thì đây là một đối tượng có biểu hiện hoạt động phạm pháp.
Mà hành vi của đối tượng là hành vi chủ yếu là.
Lừa đảo của những người phụ nữ chiếm đoạt tài sản.
Chiếm đoạt tài sản chủ yếu là xe mô tô hai bánh.
Tiền và thủ đoạn của đối tượng này là.
Tìm cách quen những người phụ nữ này qua mạng xã hội.
Qua điện thoại, khi quen tiếp xúc tạo niềm tin.
Và yêu cầu những người nữ này là trao tiền tài sản.
Sau đó đối tượng tẩu tán.
ngày mười bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Nguyễn Văn Thanh đã bị Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Tuyên án 12 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 23 tháng 4 năm 2000.
Thanh chấp hành xong hình phạt trở về địa phương.
Thay vì trở về nhà, tu trí làm ăn.
Thanh lang thang khắp nơi, dấn thân vào nghề lừa đảo.
Bằng cách mạo danh cảnh sát kinh tế.
Tuy đã có vợ ở Hóc Môn.
Nhưng Thanh vẫn sống chung như vợ chồng.
Với một người phụ nữ ở Mỹ Tho.
Người phụ nữ này cũng tin rằng.
Thanh là cảnh sát kinh tế.
Vì mối quan hệ bất chính này mà Thanh và vợ ly hôn nhau.
Các trinh sát tiếp cận manh mối này.
Thì được biết tên thường gọi của Thanh là Út. Vì sao đối tượng này?
Có một tiền án do công an tỉnh Tiền Giang là bắt và tòa án đã xử lý năm 2004 với tội hành vi lừa đảo. Thì sau khi ra tù thì đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, như là đối tượng này sống cũng liêu tiêu nên không có ổn định ở địa phương. Và khi nghiên cứu sâu về cái tiền án tiền sự cái bản án này thì xác đó là phương thức thủ đoạn của đối tượng này là giả danh công an.
Để đi lừa đảo các cô gái.
Như là cô gái mới lớn lên.
Những cô gái như là đang bị thất tình nè.
Mấy cô gái có việc làm cũng có ổn định.
Có coi như là những cô mà có thu nhập nhưng mà.
Tiền thì có nhưng mà tình lại thiếu.
Nên là đối tượng nó lên ra nó tìm cách là nó kết bạn.
Làm quen rồi đặt vấn đề yêu thương.
Đó để mà đào bỏ nạn nhân.
Và chúng tôi dựng lại là ở địa bàn Đức Hòa, địa bàn Hóc Môn và kể cả.
dĩ tưởng người thành ở đồng bỉa

Đối tượng người ta không có đến trình báo với cơ quan công an. Đối tượng Nguyễn Văn Thanh mặc dù sống ở vùng nông thôn huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Nhưng Thanh lại là đối tượng lười lao động, ham chơi, đua đòi.
Thanh đã lang bạt khắp các tỉnh miền Tây để hoạt động các hành vi phạm tội.
Dựa vào kinh nghiệm 5 tháng lừa đảo, bản thân y cũng đúc kết được nhiều chiêu trò nhằm đưa các con mồi vào bẫy.
Với việc y lợi dụng tình cảm của người khác, chiếm đoạt tài sản dường như là một thú vui mà y theo đuổi bấy lâu nay. Đối với vụ án này thì nó cũng lợi dụng thì nó lợi dụng.
Phụ nữ thứ nhất là hơi hơi lớn lớn tuổi chút, chưa có gia đình, đang thiếu thốn tình cảm.
Thứ nhất rồi bắt đầu, thứ hai nữa là ông hơi có cái mạ đẹp trai, cho nên ông dễ dàng sa ngập.
Thứ hai nữa là bây giờ xâm nhập là tại sao những người khác cũng thiếu vậy?
Thí dụ những người khác người ta cũng thiếu thốn tình cảm vậy, nhưng mà do người ta cái nghề nghiệp của người ta nó không có.
Làm những cái việc vất vả, nó nhằm vô những cái người mà có tiền.
Đó, tức làm ra được tiền.
Những người ta làm được tiền thì ta thích hay đi chơi.
Thì ổng thì có mát, ổng thì ổng nói ổng dân thành phố.
Cho nên ổng cứ chạy xe ngon rồi bắt đầu đến rồi năm ba bữa rủ đi chơi đây, rủ đi chơi kia.
Thì cho nên là ông đồ cũng dễ xâm nhập, lấy cái tình cảm người ta hơn.
Qua công tác nghiệp vụ, tổ công tác biết được sáng ngày 14 tháng 4 năm 2000.
Thanh ghé một địa chỉ ở ấp Thống Nhất 2, Tân Thới Nhì, Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm gặp vợ.
Để xin thăm con, sau đó Thanh bỏ đi. Thì sau khi mà phát hiện đối tượng nạn nhân thì tập trung rà soát cho anh em rà soát, là làm dựng lại các mối quan hệ của đối tượng. Thì trong đó tôi chú ý là cái mối quan hệ của cô vợ có hai đứa con mà ly thân đang ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tìm hiểu bằng nhiều cái biện pháp vận động quần chúng nữa thì phát hiện là cái thời điểm cái ngày sau khi án xảy ra là khoảng cái ngày 14.
Là đối tượng có về gặp lại cô vợ này.
Và xin gặp hai đứa con.
Và đồng thời là có lấy tiền hai tờ giấy 500 ngàn cho hai đứa con.
Đây là một cái đặt vấn đề nghi vấn chỗ này.
Tại vì nó sát cái thời điểm gây án xảy ra.
Mà đối tượng này thường là không nghề nghiệp, tiền bạc.
Mà cô vợ cũng cung cấp lại.
Từ những mảnh ghép thông tin đó.
Ban chuyên án dựng lên hành trình của nghi phạm.
Để tiếp tục gửi các trinh sát xác minh.
Các mũi trinh sát tìm được chính xác từng địa chỉ.
Thanh và chị Bích Hợp ghé qua trong ngày định mệnh.
buổi sáng ngày mười ba tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Chị Bích Hợp ghé một tiệm cầm đồ.
Thế chấp chiếc xe gắn máy để lấy 17 triệu đồng.
Sau đó chị Bích Hợp đến nghĩa trang Triều Phước Quản.
Thuộc ấp 4 Phú An, Cai Lậy, Tiền Giang.
Cách tiệm cầm đồ vài trăm mét để Thanh đến đón.
Trước khi đến đón chị Bích Hợp.
Thanh mua một chiếc võng dây dù và một số thuốc ngủ.
Nên là có sự tính toán trước nhằm để mà qua mắt, che giấu thân phận của mình. Thì khi mà đối tượng đều nạn nhân đồng ý đi chơi với nạn.